Liên quan đến vấn đề ứng phó phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.
Theo dự báo của ngành chức năng, 45% diện tích toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể bị nhiễm mặn nếu các đập thủy điện đầu nguồn sông Mekong tích nước.
Không cung cấp đủ nước để đẩy mặn ra ngoài.
Ảnh hưởng tiêu cực của biến đổi khí hậu đối với tự nhiên và sinh kế của người dân trong vùng.
Là thách thức rất lớn đối với chính quyền địa phương.
Và hơn 20 triệu người dân sinh sống tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Hiện nay, đồng bằng sông Cửu Long bước vào sản xuất nông nghiệp năm 2017 để chủ động phòng chống hạn hán xâm nhập mặn. Trung tâm Quản lý vận hành thủy lợi các tỉnh vận hành hệ thống cống đập đồng bộ, trước mắt đảm bảo cung cấp đủ nước phục vụ vụ lúa đông xuân.